Phạm Công an tỉnh Hà Tĩnh đã di lý 3 đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản, trốn truy nã ở các tỉnh phía Nam về Hà Tĩnh quy án. Thực hiện đợt truy quét tấn.
Công trấn áp tội phạm, sau nhiều ngày đêm truy tìm ở các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên, lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm đã bắt được 3 đối tượng, gồm Nguyễn Đình Minh sinh năm 1990, trú tại xã Hương Đô, huyện Hương Khê, can tội cố ý gây thương tích; Nguyễn Văn Hà sinh năm 1986, trú tại xã Hương Điền, huyện Hương Khê, can tội cố ý gây thương tích.
Và Trần Thoại Thành, sinh năm 1998, can tội trộm cắp tài sản.
Sau khi di lý ba đối tượng về Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm đã chuyển giao cho cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng.